Như chúng tôi đã đưa tin, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão. Đây là cơn bão thứ 17 hoạt động trên khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương.
Trong khoảng đêm nay đến sáng sớm ngày mai, ngày 21 tháng 10, bão sẽ đi vào Biển Đông và là cơn bão số 8 ảnh hưởng đến nước ta.
Dự báo khi di chuyển vào Biển Đông, bão số 8 có cường độ mạnh ở mức cấp 8, cấp 9, di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Cường độ mạnh nhất khi bão ở vào khoảng kinh tuyến 114 độ Vĩ Bắc, gần khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Lúc này, cường độ của bão mạnh khoảng cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Khi đến khu vực quần đảo Hoàng Sa, bão sẽ di chuyển chậm hơn và khi đó diễn biến về cường độ và quỹ đạo của bão có thể sẽ thay đổi.
Các dự báo tiếp theo cho thấy bão có thể di chuyển hướng về các tỉnh miền Trung và ảnh hưởng trực tiếp đến miền Trung trong khoảng ngày 24 tháng 10.
Tuy nhiên trước đó, thời tiết sẽ giảm mưa.
Các tỉnh Trung Bộ thì sẽ còn mưa cho đến khoảng ngày 21.
Và từ khoảng ngày 21 cho đến ngày 24 chúng tôi đánh giá là sẽ có quá trình gián đoạn mưa và ngớt mưa.
Do đó thì chúng ta sẽ tập trung mọi cái công tác để chuẩn bị ứng phó tốt nhất trong cái thời gian này.
Và sau đó thì từ khoảng ngày 24, 25 khi mà ảnh hưởng của cơn bão thì sẽ có một cái đợt mưa lớn.
Bão sẽ gây mưa ở các tỉnh từ phía Nam đồng bằng Bắc Bộ tới khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Vì vậy, các địa phương cần gấp rút có phương án phòng chống bão và bảo đảm an toàn cho nhân dân.